Gần 1 triệu thí sinh tại 63 hội đồng thi trên cả nước đã đến các điểm thi làm thủ tục dự thi.
Trung học phổ thông quốc gia 2018, nghe phổ biến quy chế, lịch thi và điều chỉnh sai sót.
Kỳ thi quan trọng nhất của học sinh phổ thông sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 6.
Theo ghi nhận của phóng viên, do kỳ thi được tổ chức ngay tại trường mình học hoặc gần trường.
Nên thí sinh đến điểm thi khá thuận lợi. Nhiều điểm thi đến hơn 14 giờ mới có đông thí sinh đến làm thủ tục.
Các thí sinh cho biết do điểm thi gần nhà nên các em khá thoải mái và không cần đến sớm.
Tuy nhiên, vẫn có nhiều em quên mang theo giấy chứng minh nhân dân.
Bên cạnh đó, cũng vẫn còn có thí sinh chưa nắm chắc quy chế, tuyệt đối không mang điện thoại vào phòng thi.
Kể cả khi đã tắt nguồn hay để chế độ im lặng.
Trong kỳ thi năm nay, dù vẫn tổ chức thi tại địa phương.
Tuy nhiên, để đảm bảo chất lượng của kỳ thi và độ tin cậy của kết quả thi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết sẽ tăng cường thanh tra, cắm chốt tại các điểm thi.
Siết chặt các phiếu trả lời thi trắc nghiệm cũng như quy chế trường thi.
Đặc biệt coi trọng phòng ngừa các hình thức gian lận thi cử bằng thiết bị công nghệ cao.
Sau buổi làm thủ tục dự thi, nghe phổ biến quy chế vào chiều 24 tháng 6.
Bắt đầu từ ngày 25 tháng 6, thí sinh sẽ bước vào hai môn thi đầu tiên là ngữ văn.
Phút vào buổi sáng và toán 90 phút vào buổi chiều.